Hiền đã khóc vì buồn chuyện hai đứa con hư hỏng.
Đứa bị bắt vì tàng trữ trái phép chất ma túy, đứa đi tù vì đánh người nên mới dính vào ma túy.
Ngày 22 tháng 2, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt quả tang Hiền đang tàng trữ 4 gói ma túy đá.
Khám xét nhà Hiền, lực lượng công an thu thêm nhiều ma túy gồm heroin, ma túy đá và 175 triệu đồng. Chơi thì thấy thằng người dưới kia nó lên, nó bảo anh ơi làm khói thì mình cũng thử cái. Thử cái hôm sau nó đưa thử cho cái nữa thì mình từ từ mình dính vô thôi. Thì cứ tập cho mình, đang ở ngã ba tập cho mình thử, rồi sau đưa đúng ở ngã ba nó bán cho mình. Cùng với lý do bạn bè rủ rê rồi nghiện.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an xã Mỹ Thạnh, huyện Giồng Trôm.
Tiến hành kiểm tra các túi ni lông màu đen để tại hẻm thuộc ấp chợ, xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm.
Qua kiểm tra đã phát hiện trong các túi ni lông này có chứa 4.169 gói thuốc lá ngoại nhập lậu, gồm các nhãn hiệu Z, Scott, Hero chưa rõ chủ sở hữu.
Hiện cơ quan chức năng đã tạm giữ toàn bộ số thuốc lá trên để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, phóng viên 113 Online đã liên tiếp phản ánh tới quý vị về tình trạng chặt phá đất rừng xảy ra khá nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Không chỉ diễn ra tại huyện Mờ Rắc, vườn quốc gia York Don ngay gần đồn biên phòng 741 mà những ngày qua thì nhiều cánh rừng phòng hộ tại Đắk Lắk cũng đang bị tàn phá khốc liệt.
Và sau đây là những hình ảnh do nhóm phóng viên vừa ghi lại tại lâm phần của trạm số 1, Ban Quản lý Bảo vệ rừng phòng hộ Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Những câu khẩu hiệu này được Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Buôn Đôn dựng lên ngay trước trụ sở trạm quản lý bảo vệ rừng số 1.
Nhưng chỉ cần đi qua một con dốc chưa đầy 300 mét để vào rừng phòng hộ thì đã thấy la liệt những khoảnh rừng bị tàn phá rồi đốt cháy như thế này.
Thưa quý vị, tôi đang đứng tại một tiểu khu rừng của rừng phòng hộ Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Và những cây gỗ có đường kính lớn thì đã bị lâm tặc đốn hạ và đưa ra khỏi rừng.
Còn lại những cây gỗ có đường kính nhỏ thì bị đốn hạ nằm ngổn ngang như thế này.
Càng vào sâu, rừng phòng hộ Buôn Đôn bị phá và đốt khốc liệt hơn.
Trả lời câu hỏi của phóng viên, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng số 1 cho rằng.
Thỉnh thoảng mới xảy ra cháy và nguyên nhân là do người dân đi rừng vứt tàn thuốc khiến cho cháy rừng.
Trong khi trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng số 1, rừng phòng hộ Buôn Đôn cho rằng.
Nguyên nhân trách nhiệm thuộc về những người dân vào rừng.
Thì người dân ở đây lại cho rằng ban quản lý bảo vệ rừng chưa làm hết trách nhiệm.
Nhưng mà cũng có xe cày đi vào, nhưng mà họ có chung chi hay không chị không biết.
Chắc là có cho nên họ mới đi qua đi lại được.
Cũng nghe thấy.
Tiếng xe cày nhưng mà không biết họ làm gì thì chị chịu, chị cũng không biết.
Trong lúc trách nhiệm giữa các bên chưa được làm rõ và công tác bảo vệ rừng còn bị buông lỏng.
Thì đến mùa khô này, nhiều khoảng rừng phòng hộ Buôn Đôn đang tiếp tục bị tàn phá, đốt trụi như thế này.
Liên quan đến trận mưa to kèm theo lốc xoáy xảy ra vào chiều ngày 5 tháng 3 trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Tính đến thời điểm này, thành phố Kon Tum đã ghi nhận thêm.
Trăm nhà dân và phòng học bị tốc mái cùng nhiều cây cối, đường bê tông bị hư hỏng.
Cụ thể tại hai làng Mangla Kutu và Mangla Kla, xã Ngọc Bay, thành phố Kon Tum.
Lốc xoáy đã khiến 10 nhà dân bị sập đổ hoàn toàn và khoảng 100 ngôi nhà khác bị tốc mái.
Mưa to kèm theo lốc xoáy cũng cuốn trôi làm hư hỏng 40 mét đường bê tông nông thôn.
Gãy đổ 50 cây cao su và một số diện tích cây bời lời của người dân.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Ổn định cuộc sống cho người dân. Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam đang giữa thời tiết mùa xuân nắng đẹp.
Tuy nhiên ở đây đã bất ngờ xuất hiện một cơn mưa đá kèm theo lốc xoáy.
Khiến nhiều nhà dân trên địa bàn xã Quế Lâm, huyện Nông Sơn bị tốc mái và hư hại.
Không chỉ hư hại nhà cửa, mưa đá và lốc xoáy còn làm hoa màu của bà con nông dân bị thiệt hại nặng.
Theo thống kê, đợt lốc xoáy vừa qua, toàn xã Quế Lâm có hơn 8 hectare cây ngô đang trong giai đoạn trổ cờ.
Và chuẩn bị trổ cờ bị hư hại hoàn toàn.
50 hectare cây ngô non bị thiệt hại 30.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng giúp đỡ các hộ dân có nhà bị tốc mái sửa sang nhà cửa, ổn định sinh hoạt.
Đồng thời thống kê thiệt hại, lên phương án hỗ trợ giúp các hộ bị thiệt hại nặng để họ sớm ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh Kon Tum, Hà Nam.
Chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân đối tượng vi phạm.
Làm xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ tại đường Hồ Chí Minh, tỉnh Kon Tum.
Khiến một người chết và 19 người khác bị thương.
Phó Thủ tướng yêu cầu đặc biệt làm rõ trách nhiệm của chủ xe để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Như đã thông tin, ngày 1 tháng 3 tại khu vực đường Hồ Chí Minh, đoạn đèo Lò Xo thuộc xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe khách mang biển kiểm soát 90B 532, loại 45 chỗ giường nằm của nhà xe Hương Giang chạy tuyến Hà Nam Gia Lai.
Do tài xế Vũ Văn Huy trú tại xã Yên Bắc, huyện Lục Bình, tỉnh Hà Nam điều khiển.
Đã lao xuống vực sâu cách mặt đường khoảng 70 mét.
Hậu quả tài xế Vũ Văn Huy tử vong tại chỗ và tất cả 19 người trên xe đều bị thương.
Vào chiều qua tại khu vực xã Lương Điền, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra giữa xe mô tô và xe ô tô khiến hai người bị thiệt mạng.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ô tô tải do Lương Văn Lâm trú tại xã Đại Đức, huyện Kim Thành điều khiển.
Đi từ hướng Cầu Dốc ra quốc lộ 5.
Khi rẽ vào công ty cổ phần Liên Hòa, ô tô đã va chạm với xe mô tô đi ngược chiều.
Trên xe có Bùi Đức Cường, Bùi Văn Mạnh đều trú tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Và đều không đội mũ bảo hiểm.
Vụ tai nạn khiến Mạnh chết tại chỗ, Cường được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Nhưng do vết thương quá nặng nên cũng đã tử vong. Và thông tin từ Hải Dương cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay. Những
tiểu mục lệnh truy nã sáu phương nữa
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã.
Với đối tượng Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tổ 6, phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trước mép phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng Vũ Văn Vui, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Bình Ngọc.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Giang, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 18 khu 8.
phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Bị công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.